Vui đón Tết. Và tới đây là hoạt động an sinh xã hội Xuân Biên Cương Tết Nghĩa Tình sẽ được tổ chức tại Lào Cai. Những chương trình phúc lợi ý nghĩa được tổ chức đã thu hút nhiều đoàn viên, người lao động tham gia.
Là sự động viên kịp thời cũng như tạo động lực để đoàn viên gắn bó bền chặt hơn với tổ chức công đoàn.
Minh chứng khẳng định rõ nét hơn tổ chức công đoàn thực sự là chỗ dựa, niềm tin của đoàn viên, người lao động trong công an nhân dân.
Trong khi đó, Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các nhà hảo tâm.
Tổ chức tặng quà cho đồng bào và thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Tại xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng. Tại đây, đoàn thiện nguyện đã trao tận tay 200 phần quà Tết gồm một số nhu yếu phẩm như gạo, mì tôm, dầu ăn, nước mắm.
Đường, sữa, bánh kẹo và tiền mặt trị giá mỗi phần quà hơn 500.000 đồng cho các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng đồ dùng học tập và bánh kẹo, mỗi phần quà trị giá hơn 200.000 đồng cho 200 cháu học sinh.
Trao 40 suất học bổng, mỗi suất 300.000 đồng cho học sinh vượt khó học giỏi.
Tặng riêng 5 triệu đồng cho một cháu học sinh bị bệnh.
Cần được chữa trị ngay và tặng quà vui Tết cùng với 100 chiếc mền ấm cho các cháu học sinh.
Dịp này, đoàn còn tặng thêm nhiều nhu yếu phẩm phục vụ duy trì bếp ăn trưa miễn phí của trường tiểu học Đăng Hà.
Dành cho học sinh dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn theo học bán trú tại trường.
Được biết toàn bộ số quà tặng nêu trên tổng trị giá gần 190 triệu đồng.
Đồng thời đoàn công tác cũng tuyên truyền cảnh báo những thói quen sinh hoạt hàng ngày của bà con và các cháu học sinh.
Dễ dẫn đến vi phạm pháp luật trong dịp Tết.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Cam Lộ vừa bắt giữ vụ vận chuyển 20 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 9 h 10 phút ngày 9 tháng 1, tại đường Điện Biên Phủ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng là Phạm Duy Trung.
Sinh năm 1997 và Phạm Ngọc Đạt sinh năm 1999 là hai anh em ruột, cùng trú tại thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa.
Khi đang vận chuyển trái phép số ma túy trên. Tang vật thu giữ tại hiện trường là khoảng 20 kg tinh thể nghi là chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai vận chuyển thuê số ma túy trên từ một người ở Hướng Hóa đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để nhận tiền công.

Công an tỉnh Đồng Tháp vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Mỹ Đông Nhì, xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Cụ thể vào lúc 12 h 30 phút ngày 14 tháng 1, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự bắt quả tang 19 người đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống vườn xoài thuộc tổ 6 ấp Mỹ Đông Nhì, xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Đây không chỉ là việc làm rất nguy hiểm, có nguy cơ gây ra tai nạn thương tâm mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.